Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị công bố dự thảo lần 1.
Báo cáo chính trị Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Theo đó, dự thảo lần 1 báo cáo chính trị Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11 nêu rõ.
Chủ đề của đại hội là nâng cao trách nhiệm nêu gương và năng lực lãnh đạo của Đảng bộ.
Xứng đáng với niềm tin của nhân dân, phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo, nghĩa tình.
Phát huy hiệu quả mọi nguồn lực và tận dụng thời cơ của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội, xây dựng thành phố thông minh, phát triển nhanh, bền vững.
Vì cả nước cùng cả nước, vì hạnh phúc của nhân dân.
Bản dự thảo báo cáo chính trị này sẽ được tổ chức lấy ý kiến các ban đảng, các bộ ngành trung ương và các địa phương.
Các chuyên gia nhà khoa học trong tháng 2 năm 2020, sau đó tiếp tục bổ sung hoàn chỉnh và lấy ý kiến rộng rãi trong nhân dân vào tháng 5.
Và dự kiến hoàn chỉnh dự thảo lần 4.
Trình xin ý kiến Bộ Chính trị trong tháng 7 và tháng 9 năm 2020 sẽ hoàn chỉnh dự thảo để chỉnh ra đại hội.